Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị sơ kết công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2018. Sau.
Tháng đầu năm 2018, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy, Ủy ban Kiểm tra các cấp tham mưu Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các cấp ủy cùng cấp kiểm tra đối với 598 tổ chức đảng và 605 đảng viên.
Kết quả, cấp ủy các cấp đã yêu cầu 103 tổ chức đảng và 179 đảng viên chấn chỉnh khắc phục sửa chữa hạn chế khuyết điểm, 201 đảng viên bị thi hành kỷ luật.
Với những sai phạm được kết luận là thiếu trách nhiệm, vi phạm các quy định về đề bạt, điều động, bố trí cán bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những kết quả công tác kiểm tra giám sát trong Đảng, góp phần quan trọng vào kết quả chung của Đảng bộ và chính quyền.
Tuy nhiên, các cấp ủy Đảng cần tăng cường giám sát, tập trung vào những vấn đề bức xúc, theo dõi các thông tin trên báo chí, phân công người theo dõi, rà soát, nắm bắt thông tin và chỉ đạo giải quyết kịp thời.
Đồng thời cần đổi mới phương thức lãnh đạo, chỉ đạo điều hành, nhất là việc thực hiện 7 chương trình đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 10 đề ra.